Kết quả của thăm dò được Đại học Mauman công bố, cựu Phó Tổng thống Mỹ Joe Biden tiếp tục dẫn trước 7 điểm so với thượng nghị sĩ độc lập bang Vermont Bernie Sanders.
Ông Joe Biden giành được tỷ lệ ủng hộ của 30% số người được hỏi, vượt qua hai ứng cử viên hàng đầu là Bernie Sanders và thượng nghị sĩ bang Massachusetts Elizabeth Warren.
Cuộc chạy đua giữa các ứng cử viên của Đảng Dân Chủ đã diễn ra một bước ngoặt bất ngờ sau khi bà Warren cáo buộc ông Sanders từng phát biểu rằng một người phụ nữ không thể trở thành Tổng thống Mỹ.
Tuy nhiên, ông Sanders sau đó đã phủ nhận việc đưa ra nhận xét trên.
Đối với vấn đề này, cuộc thăm dò của Monmouth cũng cho thấy 74% cử tri của Đảng Dân Chủ cho rằng không quan trọng nếu việc đảng này lựa chọn đề cử là đàn ông hay phụ nữ cho cuộc chạy đua với Tổng thống Mỹ Donald Trump. Would they like to see the candidates address the issue more? Question is if that will happen. Again, I wonder if more Democrats will be riled up in the